Đây có thể là những thông điệp cuối cùng của ông trong cương vị ông chủ Nhà Trắng trước khi nhường chỗ cho Tổng thống đắc cử Donald Trump.
Trong 10 ngày nữa, thế giới sẽ chứng kiến một bước ngoặt trong nền dân chủ của chúng ta.
Việc chuyển giao quyền lực một cách hòa bình sẽ diễn ra giữa một tổng thống dân bầu cho người kế nhiệm.
Tôi cam kết với Tổng thống đắc cử Trump rằng chính quyền của tôi sẽ bảo đảm quá trình chuyển giao thuận lợi nhất có thể, giống như những gì Tổng thống Bush đã từng làm cho tôi.
Những đối thủ của Mỹ như Nga và Trung Quốc không thể sánh với Mỹ về tầm ảnh hưởng trên toàn cầu, trừ khi chúng ta từ bỏ những giá trị của mình và biến mình thành một nước lớn chuyên đi bắt nạt những nước láng giềng nhỏ hơn. I committed to President-elect Trump and my administration would ensure the smoothest possible transition, just as President Bush did for me.
Trong khi đất nước đang phải tiếp tục cảnh giác chống lại sự xâm lược từ bên ngoài, chúng ta cũng phải chống lại sự suy yếu của những giá trị mà chúng ta đang có.
Đó là lý do tại sao tôi phản đối phân biệt đối xử với những người Hồi giáo tại Mỹ. Họ cũng yêu nước giống như chúng ta.
Như thế nào khi nghe bài phát biểu chia tay của ông Obama và điều gì là ông quan tâm nhất trong bài phát biểu này? Trước hết là cái bài phát biểu của Tổng thống Mỹ ông Obama rất là cảm động và tôi nghĩ rằng là rất là nhiều người đã chia sẻ những cái cảm xúc của mình đối với cái bài phát biểu đó.
Trong cái bài phát biểu của mình, chúng ta có thể thấy rằng ông đề cập tới cái vai trò và cái vị thế của nước Mỹ.
Và cái vấn đề thứ hai mà tôi nghĩ rằng cũng rất là đáng chú ý đó là ông nói đến cái mối đe dọa đối với sự thống nhất của nước Mỹ, sự đoàn kết của nước Mỹ, sự thống nhất của nước Mỹ.
Đặc biệt là tôi nghĩ rằng ông đề cập tới vấn đề này là bởi vì trong cái cuộc bầu cử tổng thống vừa qua thì nước Mỹ đã bị chia rẽ rất là sâu sắc.
Tranh cãi trong các cuộc bầu cử ồn ào đó.
Vâng, đó cũng là một cái thông điệp dành cho người kế nhiệm ông Tổng thống đắc cử Donald Trump.
Và thưa quý vị, không chỉ bằng lời nói mà quá trình chuyển giao cũng được song hành với những bước chạy nước rút của chính quyền ông Obama.
Người ta không thấy ông nghỉ ngơi mà thay vào đó là gấp rút thực hiện một loạt các chính sách như là cấm khai thác vĩnh viễn dầu ngoài khơi trong thềm lục địa của Mỹ tại Đại Tây Dương và Bắc Băng Dương.
Thiết lập những tiêu chí mới về môi trường, chuyển tù nhân ra khỏi căn cứ Guantanamo.
Gián tiếp chỉ trích việc xây dựng khu định cư của Israel thông qua lá phiếu trắng tại Liên Hợp Quốc.
Hay là tiến hành các biện pháp trừng phạt nước Nga với cáo buộc Nga can thiệp vào bầu cử Mỹ thông qua các cuộc tấn công mạng.
Thưa tiến sĩ Ngô Duy Ngọ, ông đánh giá như thế nào về cách mà ông Obama thực hiện một loạt các chính sách vừa qua?
Đây chỉ là những hành động để hoàn thành nốt những việc còn dang dở của mình hay còn gửi gắm những thông điệp gì đối với ông Donald Trump?
Tôi nghĩ rằng là trong những cái quyết định vừa qua gần đây nhất của ông tổng thống Barack Obama.
Thì có những việc mà ông tiếp tục ông phải làm, ví dụ như vấn đề về thay đổi khí hậu.
Và đặc biệt là cái hội nghị thượng đỉnh về thay đổi khí hậu tại Paris, cái sự đóng góp của nước Mỹ cũng rất là lớn.
Vấn đề thứ hai như anh vừa nhắc đó là vấn đề về khai thác dầu mỏ.
Thì chính trong cái thời kỳ mà lãnh đạo của ông Obama, nước Mỹ đã trở thành một trong những nước mà xuất khẩu dầu mỏ đầu tiên lớn trên thế giới và giảm cái sự phụ thuộc rất nhiều vào cái năng lượng dầu mỏ mà bằng các cái năng lượng mới, năng lượng tái sinh. Thì tôi nghĩ rằng đấy là những cái công.
Việc mà ông Obama đã cam kết từ xưa và ông tiếp tục phải làm. Thế nhưng mà.